Đếm, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện trên xe khách này đang nhồi nhét 71 hành khách, vượt quá số người quy định là 25 hành khách. Sau khi lập biên bản vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông đã yêu cầu tài xế đưa 25 hành khách di chuyển sang một phương tiện khác để tiếp tục hành trình, đảm bảo trật tự an toàn giao thông. Nhằm tăng cường đảm bảo an ninh trật tự trong 4 ngày nghỉ lễ, cán bộ chiến sĩ công an thực hiện chế độ trực 100% quân số, nỗ lực đảm bảo để người dân được vui chơi trong an toàn và đón Tết độc lập một cách trọn vẹn. Phản ánh của nhóm phóng viên tại tỉnh Hải Dương. Dịp nghỉ lễ Quốc khánh, Công an tỉnh Hải Dương huy động tối đa lực lượng, nắm chắc tình hình địa bàn, đối tượng, tập trung đấu tranh, trấn áp các loại tội phạm hình sự, ma túy, tín dụng đen, tội phạm hoạt động theo băng ổ nhóm, tội phạm sử dụng công nghệ cao, lừa đảo, chiếm đoạt tài sản qua mạng, tội phạm cờ bạc, cá độ quy mô lớn.
Trong 4 ngày nghỉ lễ, 32 tổ công tác 151 của Công an tỉnh và công an cấp huyện hoạt động 24 trên 24 giờ, thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại các tuyến giao thông đường bộ, khu vực công cộng và địa bàn trọng điểm.
Đặc biệt là về tối và đêm khuya nhằm chủ động phòng ngừa, kiên quyết chấn áp tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật, phòng chống đua xe trái phép, chạy xe lạng lách, đánh võng, gây rối trật tự công cộng.
Dịp lễ Quốc khánh, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Hải Dương.
Bố trí lực lượng tổ chức phân luồng, hướng dẫn giao thông, đồng thời tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát, tập trung xử lý nghiêm các vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Tập trung vào các hành vi vi phạm là nguồn nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông, ùn tắc giao thông như vi phạm về nồng độ cồn, chở quá tải trọng hay chạy quá tốc độ.
Trong cái thời gian vừa qua thì để thực hiện theo cái kế hoạch thì phòng cảnh sát giao thông tiến hành tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Theo cái chuyên đề về nồng độ cồn và ma túy đối với các lái xe, đặc biệt là các lái xe đường dài, xử lý nghiêm các hành vi về người điều khiển sử dụng chất ma túy.

Trong những ngày tiếp theo của kỳ nghỉ lễ, toàn lực lượng công an tỉnh Hải Dương tiếp tục chủ động các phương án đảm bảo an ninh trật tự đã đề ra, không để xảy ra bị động bất ngờ trong mọi tình huống, để mọi hoạt động sinh hoạt, vui chơi, giải trí của người dân diễn ra an toàn, lành mạnh, góp phần vào một kỳ nghỉ lễ bình yên cho người dân. Bộ Y tế vừa có văn bản gửi các vụ.

trong những ngày tiếp theo của kỳ nghỉ lễ toàn lực lượng công an tỉnh hải dương tiếp tục chủ động các phương án đảm bảo an ninh trật tự đã đề ra không để xảy ra bị động bất ngờ trong mọi tình huống để mọi hoạt động sinh hoạt vui chơi giải trí của người dân diễn ra an toàn lành mạnh góp phần vào một kỳ nghỉ lễ
Quan khác. Thời gian gần đây, trên địa bàn xã Điển Xá, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp cây cảnh. Các vụ trộm thường xảy ra trong đêm, đối tượng hoạt động manh động chuyên nghiệp, ít để lại dấu vết ở hiện trường, gây hoang mang lo lắng trong quần chúng nhân dân và ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Hai đối tượng nghi vấn bị mời lên làm việc gồm Nguyễn Văn Mạnh, trú tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang và Phạm Văn Lợi, trú tại huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Lợi dụng sự sơ hở của người dân, trong đêm 29 tháng 8, hai đối tượng đã sử dụng xe ô tô tải giả làm người đi mua cây. Khi thấy các cây đặt ven đường, chúng liền cho lên xe tẩu thoát rồi mang đến Hải Dương cất giấu.
9 cây cảnh mà Mạnh và Lợi lấy trộm được có giá trị gần 100 triệu đồng của 6 hộ dân trên địa bàn xã. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Trực đã ra lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp với hai đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản, thu hồi được 9 chậu cây cảnh.
Nguyễn Thành Nhân, Nguyễn Ngọc Ái và Lê Doãn Phú, ba đối tượng trong đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại Nghệ An vừa sa lưới pháp luật. Trong đó Nguyễn Thành Nhân bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, hai đối tượng còn lại bị bắt về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.

Công an huyện Diễn Châu thu 3 máy tính xách tay, 10 điện thoại di động, các thẻ ngân hàng và 240 triệu đồng tiền mặt.
Công an thành phố Hà Nội cảnh báo, thời gian qua lại xuất hiện tình trạng người dân nhận được các cuộc điện thoại tự xưng là cảnh sát giao thông thông báo việc xử phạt vi phạm hoặc có liên quan đến vụ tai nạn giao thông.
Các đối tượng đề nghị người dân cung cấp tên tuổi, địa chỉ, số chứng minh nhân dân, căn cước công dân, số tài khoản ngân hàng để thông báo biên bản vi phạm, số tiền xử phạt.
Sau đó các đối tượng yêu cầu người dân chuyển tiền vào tài khoản của đối tượng để xác minh, điều tra, xử lý phản nguội, đồng thời yêu cầu nạn nhân phải giữ bí mật.
Nhiều người mất cảnh giác đã sập bẫy của các đối tượng.
Gần đây, Công an quận Long Biên, Hà Nội đang xác minh điều tra vụ giả danh cảnh sát giao thông lừa đảo chiếm đoạt 170 triệu đồng.
Công an tp Hà Nội khuyến cáo các đơn vị cảnh sát giao thông không gọi điện thoại yêu cầu người vi phạm chuyển tiền nộp phạt vào bất kỳ tài khoản nào.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Lấp Vò của tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm.
Thị Bích Loan, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại ấp Nhơn Thọ 1, xã Nhơn Ái, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc. Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã của Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ là đối tượng Hoàng Thành Trung.
Sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại trung cư 282, phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng có nốt ruồi cách 2,5 cm dưới sau đầu mắt trái.
Và đối tượng Vũ Ngọc Mô, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại khu 4, xã Liên Hoa, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Phú Ninh, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m65 và có sẹo chấm ở đuôi mắt phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công.